Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố khẩn trương tổng kiểm tra, rà soát, kiểm định chất lượng công trình biệt thự cũ, chung cư xuống cấp nguy hiểm trên địa bàn thành phố.
Những năm qua, Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo triển khai tổ chức thực hiện nghiêm túc 4 nghị quyết về quản lý quỹ nhà biệt thự, cải tạo các khu chung cư cũ trên địa bàn thành phố.
Nhìn chung, công tác quản lý quỹ nhà biệt thự, quản lý các khu chung cư cũ đã có chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên, việc để xảy ra vụ sập nhà biệt thự số 107 phố Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm đã gây ra thiệt hại về tài sản, tính mạng của người dân.
Ảnh hưởng đến tâm lý chung của nhiều hộ dân sinh sống tại các khu vực chung cư cũ, nhà biệt thự, công trình xây dựng trước năm 1954 đã xuống cấp trên địa bàn thành phố.
Trước thực tế này, Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo các ngành chức năng, chính quyền quận, huyện tăng cường công tác quản lý nhà nước về quy hoạch đô thị, trật tự xây dựng đô thị và có kế hoạch kiểm tra, rà soát, kiểm định chất lượng công trình đối với các khu chung cư cũ, biệt thự cũ, công trình xây dựng trước năm 1954 trên địa bàn thành phố đã xuống cấp.
Trong kiểm tra, rà soát, kiểm định, cần quan tâm đặc biệt đối với các biệt thự, công trình thuộc nhóm 3 có nguy cơ sập đổ để có biện pháp xử lý, giải quyết kịp thời theo quy định của pháp luật, đảm bảo an toàn tài sản, tính mạng của nhân dân.